và coi đó như một trong những giải pháp quan trọng về giao thông đô thị

để từ đó đề ra các giải pháp đáp ứng các nhu cầu này góp phần giảm số lượng chuyến đi hàng ngày của hàng triệu gia đình

Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời việc giám sát người nhập cảnh vào Việt Nam.
Và theo đó, đối tượng áp dụng là tất cả những người nhập cảnh vào Việt Nam làm việc trên 14 ngày.
Hướng dẫn này nhằm tổ chức giám sát xét nghiệm người nhập cảnh trong tình hình mới.
Đảm bảo việc thực hiện mục tiêu kép, đó chính là vừa phòng chống dịch và vừa phát triển kinh tế.
Vậy các đơn vị ban ngành và các địa phương sẽ thực hiện ra.
Sao, người dân thì cần có ý thức phòng dịch như thế nào?
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay Đại tá Phạm Thị Lan Anh.
Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an để cùng bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Vâng ạ, xin chào Đại tá Phạm Thị Lan Anh và cảm ơn đồng chí đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào các quý vị khán giả.
Vâng, và trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi thì xin mời đại tá cùng với quý vị hãy theo dõi một đoạn clip ngay sau đây.
Hướng dẫn tạm thời giám sát người nhập cảnh vào Việt Nam được áp dụng cho người nhập cảnh vào làm việc tại Việt Nam trên 14 ngày.
Bao gồm người nước ngoài mang hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu công vụ, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao, nhà quản lý doanh nghiệp.
Các đối tượng theo thỏa thuận hợp tác cùng thân nhân, học sinh, sinh viên quốc tế.
Thân nhân người nước ngoài của công dân Việt Nam từ các quốc gia đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Công dân Việt Nam từ các quốc gia khác.
Quá cảnh tại các quốc gia đã được Việt Nam nối lại đường bay thương mại.
Tiếp tục thực hiện cách ly tập trung đủ 14 ngày như hiện hành.
Trước khi nhập cảnh, người nhập cảnh cần đăng ký cơ sở cách ly tập trung để thực hiện cách ly khi nhập cảnh.
Kèm theo lịch trình làm việc cụ thể tại Việt Nam.
Vâng ạ, qua cái clip mà chúng tôi đã vừa ghi nhận cũng như là theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì thưa đồng chí là lực lượng.
Bộ Y tế của Bộ Công an đã có vai trò như thế nào để phối hợp với các đơn vị liên quan?
Trong việc đó chính là giám sát và đưa người nhập cảnh trở về cái cơ sở cách ly tập trung ạ?
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ thì Bộ Công an cũng đã phối hợp cùng với các bộ ban ngành có liên quan.
Để thực hiện, chúng ta vừa thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo là vừa thực hiện phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là thực hiện cái mục tiêu kép như Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo.
Thì trong đó thì lực lượng công an với sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an cũng như là Ban chỉ đạo quốc gia, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an.
Thì lực lượng công an cũng tham gia phối hợp vào công tác phòng chống dịch.
Đầu tiên đó là lực lượng quản lý xuất nhập cảnh, đây là lực lượng tuyến đầu mà triển khai hoạt động này.
Thì lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cũng phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan ở các cửa khẩu.
Triển khai một số những nhiệm vụ liên quan, đó là xây dựng và ban hành những cái quy định về nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Và cái quyết định quy định này thì cũng đã được xây dựng rồi.
Thứ hai nữa là cũng xét duyệt để cấp visa cho người nhập cảnh.
Và cái này thì lực lượng quản lý xuất nhập cảnh của Bộ Công an cũng cấp visa trong cái thời gian nhanh nhất.
Để cho tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Cái thứ ba nữa là phối hợp cùng với các lực lượng chức năng khác ở các cửa khẩu để thực hiện cái giám sát.
Cũng như là xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho người nhập cảnh.
Và thứ tư nữa đó là lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Cũng tổ chức triển khai.
Kiểm soát tại các cửa khẩu.
Đối với lực lượng công an chức năng khác thì cũng triển khai.
Phối hợp lực lượng khác để triển khai cái việc kiểm soát tại các cơ sở lưu trú.
Cũng như là việc khai báo tạm trú của người nhập cảnh.
Trong đó thì cũng xử lý nghiêm những cơ sở lưu trú mà không khai báo đối với người nước ngoài nhập cảnh.
Và lực lượng công an cũng phối hợp với lực lượng chức năng trong việc truy vết.
Ví dụ như đối với có những trường hợp người nhập cảnh mà không may mà có những trường hợp phát hiện ra dương tính.
Thì cũng sẽ truy vết để làm sao chúng ta thực hiện cách ly, khoanh vùng và dập dịch gọn.
Đồng thời lực lượng công an cũng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn khu vực cách ly.
Cũng như là trên cái địa bàn trong trường hợp mà khi người nhập cảnh về cách ly tại cái khu vực cách ly.
Và theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì khi mà người nhập cảnh vào Việt Nam.
Thì họ sẽ phải trải qua những cái quy trình đó chính là xét nghiệm nhanh này và khai theo tờ khai y tế.
Theo hướng dẫn tờ khai y tế của cơ quan y tế Việt Nam và sẽ được chuyển về cơ sở cách ly tập trung.
Và nếu như sau 6 ngày nếu kết quả cho là âm tính thì họ sẽ được chuyển về nơi lưu trú trong 14 ngày tiếp theo.
Vậy theo đồng chí cho biết là ở các địa phương nơi mà có người nhập cảnh lưu trú.
Thì cần phải có cái sự giám sát tiếp theo như thế nào nữa để có thể chặt chẽ hơn ạ?
Việc giám sát đối với người nhập cảnh trong thời gian lưu trú cực kỳ quan trọng.
Và ở đây thì vai trò của Ủy ban dân.

Và ban chỉ đạo phòng chống dịch của các tỉnh, ở các địa phương mà có người nhập cảnh về.
Thì rất là quan trọng trong việc điều phối cũng như chỉ đạo các bộ phận chức năng liên quan.
Để triển khai, ví dụ như là triển khai kiểm soát cái việc di chuyển của người nhập cảnh.
Đến cơ sở lưu trú, rồi là giám sát kiểm tra y tế, giám sát và lấy xét nghiệm.
Lấy mẫu để xét nghiệm Sars CoV 2 hoặc là quản lý các cơ sở lưu trú.
Đồng thời là cũng chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cơ sở cách ly.
Và cái vai trò của Ủy ban nhân dân các tỉnh cũng như là các tỉnh thành phố cũng như là ban chỉ đạo phòng chống dịch covid.
Của các tỉnh thành phố cũng rất là quan trọng trong việc phân công trách nhiệm cho từng lực lượng cụ thể trên địa bàn.
Với cái nhiệm vụ mà như tôi vừa cũng trình bày đấy.
Vâng ạ, vậy thưa đồng chí là vậy là việc tổ chức kiểm tra, giám sát, đánh giá việc triển khai công tác phòng chống dịch covid 19.
Trong thời gian mà người nhập cảnh lưu trú tại Việt Nam thì theo đồng chí thì sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Để chúng ta có thể ngăn chặn được dịch.
bệnh COVID-19 đang bùng phát trở lại như hiện nay ạ?
Việc kiểm tra, quản lý, giám sát đối với người nhập cảnh trong thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Cực kỳ quan trọng đối với việc trong công tác phòng chống covid 19.
Và đối với người lưu trú thì như đồng chí vừa cũng vừa nói đấy thì.
Cái quy trình sau khi mà người xét nghiệm ngày thứ 6 làm xét nghiệm SARS CoV 2 mà âm tính.
Thì người nhập cảnh sẽ được về cơ sở cách ly, cơ sở lưu trú để cách ly cho đủ 14 ngày.
Và trong thời gian đó thì họ sẽ phải.
Được giám sát, theo dõi sức khỏe và tránh tiếp xúc với nhiều người.
Cũng như là họ phải lưu toàn bộ số điện thoại, họ tên của những người mà đã tiếp xúc với họ.
Để trong trường hợp nếu mà phát hiện những trường hợp mà có xét nghiệm.
Nếu mà những người tiếp xúc mà hoặc là cái người nhập cảnh đó mà dương tính.
Thì chúng ta sẽ lập tức truy vết được những người có tiếp xúc gần.
Và chúng ta thực hiện cách ly khoanh vùng dập dịch không để lây lan rộng. Vâng ạ.
Và trong giai đoạn bình thường mới này thì thực hiện sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Thì cục Y tế đã có những kế hoạch như thế nào ạ?
Để có thể nhằm hướng dẫn các đơn vị công an địa phương.
Thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch Covid-19 ạ.
Trong thời gian vừa qua thì lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng như Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Cũng đã chỉ đạo rất là sát sao và rất là quyết liệt.
Đối với công tác phòng chống Covid 19 trong toàn lực lượng.
Trên hai mảng lớn đó là đảm bảo cái phòng chống dịch trong lực lượng.
Nghĩa là đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an an toàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Và thứ hai nữa là thực hiện những nhiệm vụ của lực lượng công an.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Và trong đó thì với cái vai trò của Bộ Y tế là đơn vị thường trực.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch của bộ.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên và bám sát tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh trong nước cũng như là trên thế giới.
Để kịp thời tham mưu với ban phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an.
Cũng như tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an.
Đưa ra những cái giải pháp để chỉ đạo công an các đơn vị địa.
Phương thực hiện những cái giải pháp phòng chống dịch.
Cụ thể là đối với trên lĩnh vực y tế.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên chỉ đạo đối với các cơ sở y tế Công an Nhân dân.
Hiện nay là vẫn thực hiện nghiêm túc cái phân luồng.
Cũng như là trong cái tiếp nhận người đến khám chữa bệnh.
Và đảm bảo những cái bệnh viện thì phải thực hiện cái đảm bảo là bệnh viện an toàn.
Và theo các bộ tiêu chí mà Bộ Y tế đã ban hành ra.
Đồng thời là cũng chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, vân vân.
Và đảm bảo là khi mà nếu mà trong các tỉnh đáp ứng các tình huống dịch.
Và các cơ sở y tế của công an thì cũng tham gia với cộng đồng.
Trong cái việc triển khai phòng chống dịch.
Cụ thể ví dụ như là tham gia công tác xét nghiệm virus SARS CoV.
Hoặc là chúng tôi tham gia trong cái việc tiếp nhận bệnh nhân ở trên địa bàn.
Khi mà có yêu cầu của Bộ Y tế.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo tất cả cán bộ chiến sĩ công an.
Yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Là phải đảm bảo sử dụng các trang phục phòng hộ.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như là an toàn cho cộng đồng.
Và các cơ sở y tế công an thì luôn luôn sẵn sàng.
Để tham gia cùng với nhiệm vụ khi mà được Bộ Y tế giao.
Theo thưa đồng chí là với một cái trong tình hình mới hiện nay ạ.
Trong công tác đó chính là chúng ta vừa phải chống dịch.
Và chúng ta phải vừa phát triển kinh tế.
Mà chính phủ có nói đây là phát triển của mục tiêu kép đấy ạ.
thì vậy theo đồng chí thì đồng chí có thể cho những cái lời khuyên

Giải pháp như thế nào đối với người dân?
Để có thể thực hiện triển khai các biện pháp.
Để tránh tình trạng căn bệnh covid 19 này.
Nó có thể lây lan cũng như là bùng phát trở lại ạ?
Với cái tình hình dịch hiện nay.
Và chúng ta thực hiện mục tiêu kép mà chính phủ cũng đã chỉ đạo.
Đó là chúng ta vừa phòng chống dịch.
Nhưng mà đồng thời chúng ta cũng đảm bảo được.
Mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Thì trong cái thời gian hiện nay.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nói riêng.
Cũng như là mỗi người dân trong cộng đồng nói chung.
Thì chúng ta đều phải nâng cao ý thức.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong đó thì thực hiện cái 5K mà Bộ Y tế cũng đã khuyến cáo đấy ạ.
Tức là khẩu trang, luôn đeo khẩu trang.
Khi đi ra ngoài hoặc là những nơi đông người không và thứ hai.
K thứ hai là khử khuẩn.
Khử khuẩn đây là khử khuẩn đối với cá nhân thì sát khuẩn tay.
Đối với những nơi mà nhà ở hoặc là những nơi làm việc.
Khu ký túc xá vân vân thì chúng ta khử khuẩn.
Theo quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
ca thứ ba là khử khuẩn
Chúng ta không tụ tập đông người khi không cần thiết.
Và thứ tư đó là thực hiện khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Theo các phần mềm cũng như là những cái truy cập vào những phần mềm để khai báo y tế.
Và cái thứ năm cuối cùng nữa là giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Cái 5K này thì đã được khuyến cáo.
Và tôi nghĩ là cái việc mà mỗi cá nhân thực hiện tốt cái 5K này.
Cũng là một cách mà thiết thực và có ý nghĩa nhất.
Trong cái góp phần vào cái công tác phòng chống dịch chung trong cộng đồng.
vâng rất là tốt
Và những chia sẻ rất là rõ ràng.
Những cái phân tích cụ thể đã dành cho quý vị khán giả.
và cảm ơn đồng chí đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn.